Tại Hà Nội, Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo chuyên đề về tình hình tài chính, kết quả hoạt động sản xuất kinh doanh, kết quả tái cơ cấu cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước năm 2019.
Trong năm 2019 chỉ có 3 doanh nghiệp thuộc danh mục các doanh nghiệp cổ phần hóa, lũy kế đến năm 2020 còn 92 doanh nghiệp phải cổ phần hóa.
Tổng số thoái vốn năm 2019 thoái hơn 2.680 tỷ đồng, thu về gần 5.100 tỷ đồng.
Lũy kế từ năm 2016 đến năm 2019, thoái hơn 24.770 tỷ đồng, thu về hơn 171.000 tỷ đồng.
Năm 2019, tiến độ cổ phần hóa thoái vốn phê duyệt phương án cơ cấu lại chậm, không đạt được theo kế hoạch đã đề ra.
Các giải pháp đặt ra, trong đó nhấn mạnh các bộ ngành địa phương, tập đoàn kinh tế, tổng công ty nhà nước, doanh nghiệp nhà nước.
Hoàn thành việc phê duyệt hoặc trình cấp có thẩm quyền phê duyệt phương án cơ cấu lại các doanh nghiệp thuộc lĩnh vực quản lý.
Các doanh nghiệp nhà nước thuộc diện cổ phần hóa cần lập phương án sử dụng đất trình Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Có ý kiến về phương án và giá đất để cấp có thẩm quyền phê duyệt trước khi tổ chức xác định giá trị doanh nghiệp cổ phần hóa theo đúng quy định.